Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã ban hành công điện gửi công ty Thủy điện Hòa Bình.
Theo đó, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã yêu cầu mở thêm một cửa xả đáy vào lúc 16 giờ chiều nay.
Trước tình hình mưa lũ phức tạp, thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc công ty Thủy điện Hòa Bình mở thêm một cửa xả đáy vào lúc 16 h ngày 21 tháng 7.
Liên tục phát tối đa qua 8 tổ máy. Tùy theo tình hình diễn biến của mưa lũ thượng nguồn, đơn vị có thể tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy.
Công ty Thủy điện Hòa Bình tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng, hạ lưu đập.
Kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan.